Dù được hướng dẫn và tự tìm nhiều thông tin đăng ký hồ sơ từ những năm trước.
Tuy nhiên, do liên quan cả đến vấn đề lựa chọn ngành nghề cho tương lai.
Nên đa phần thí sinh cần thêm thời gian để cân nhắc trước khi điền thông tin vào phiếu xét tuyển.
Do thí sinh được đăng ký không giới hạn nguyện vọng.
Trong khi số lượng mã ngành quá nhiều, đòi hỏi quá trình đăng ký phải rất thận trọng.
Bởi chỉ sai sót nhỏ thì sẽ không nhập được lên phần mềm đăng ký.
Vì thế các trường yêu cầu phụ huynh đồng hành cùng với con mình trong quá trình đăng ký.
Nghe cô hướng dẫn thì bọn em cũng hiểu cơ bản là phải ghi những gì rồi.
Nhưng mà em vẫn nghĩ là mình phải tham khảo thêm ạ.
Vì là em cũng qua nhiều năm thì kinh nghiệm của các anh chị để lại cũng là phải thật cẩn thận và xem xét lại kỹ.
Chứ không chỉ nghe hướng dẫn không ạ.
Xác định cái mã ngành mình đăng ký cho chính xác và điền.
Thì cái khâu đó là khâu mà các em mất nhiều thời gian nhất.
Thậm chí là chúng tôi cũng yêu cầu phụ huynh cũng tư vấn cùng với cả các em để chọn cái ngành nghề cho nó chính xác.
Theo lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về cơ bản, quy chế thi và tuyển sinh năm nay không có nhiều thay đổi so với năm trước.
Chỉ có thay đổi về mặt kỹ thuật để bảo đảm kỳ thi khách quan, công bằng.
Tránh những gian lận trong quá trình.

Các dữ liệu chấm thi trong chấm trắc nghiệm là đều được mã hóa với một công nghệ có thể nói là cao nhất hiện nay. Cao nhất hiện nay.
Giả sử như là cái đĩa CD hay cái dữ liệu đấy mà có lọt ra bên ngoài thì nó thật là cũng không xử lý gì được.
đấy là cái thứ nhất
Cái thứ hai là tiến hành đánh phách điện tử các bài thi trắc nghiệm của thí sinh.
Và đặc biệt là việc phân vai, phân nhiệm và quản lý cái quá trình tác nghiệp của những người tham gia.
Trong cái dây chuyền chấm thi đó.
Sau khi học sinh nộp hồ sơ, các trường sẽ cập nhật dữ liệu của thí sinh vào phần mềm quản lý thi.
Mỗi em sẽ có một tài khoản và mật khẩu để truy cập vào phần mềm để kiểm tra lại thông tin trong hồ sơ mình đã đăng ký.
Và có thể điều chỉnh nếu muốn.
Sau ngày 20 tháng 4, thí sinh không được thay đổi nguyện vọng đã đăng ký.
Từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 20 tháng 4, thí sinh trên cả nước khai phiếu đăng ký tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và xét tuyển đại học cao đẳng trung cấp năm 2019.
Năm nay, thí sinh phải đăng ký đồng thời việc dự thi trung học phổ thông với xét tuyển sinh.
Vì vậy, thí sinh cần lưu ý những chi tiết khi khai phiếu dự thi để tránh những sai sót đáng tiếc.
Về cơ bản, mẫu phiếu năm nay vẫn tương tự như năm trước.
Mỗi thí sinh phải khai đủ hai phiếu.
Hai phiếu này có nội dung như nhau và khi nộp thì nộp phiếu số 1, giữ lại phiếu số 2.
Mỗi phiếu có 4 mục lớn gồm thông tin cá nhân, thông tin đăng ký dự thi, thông tin để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và thông tin dùng để xét tuyển sinh vào đại học.
Đẳng, trung cấp, nhóm ngành đào tạo giáo viên. Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép thí sinh đăng ký nhiều nguyện vọng mà không giới hạn.
Tuy nhiên, cần lưu ý, các nguyện vọng phải được sắp xếp theo thứ tự ưu tiên, trong đó nguyện vọng 1 là ưu tiên cao nhất.
Sau hoàn tất khai phiếu, thí sinh đang học lớp 12 sẽ nộp phiếu đăng ký dự thi ngay tại trường nơi đang học.
Thí sinh tự do nộp phiếu tại các phòng giáo dục và đào tạo.
Khi nhận giấy báo dự thi, các em cũng sẽ tuân thủ theo quy trình này.
ngày một bốn tại cảng cộng
Tháng 4 tại cảng quốc tế Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng, đại diện chính quyền thành phố, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Văn phòng Bộ Tư lệnh Quân khu 5 và các đơn vị chức năng của Bộ Quốc phòng đã tham dự lễ đón tàu lực lượng bảo vệ bờ biển của Ấn Độ.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức 4 ngày tại Đà Nẵng.
Trong 4 ngày làm việc tại Đà Nẵng, đoàn tàu Vijit của lực lượng bảo vệ bờ biển Ấn Độ do Đại tá Ashit làm trưởng đoàn.
Cùng 140 sĩ quan và thủy thủ sẽ chào xã giao lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Tham quan các di tích lịch sử văn hóa của thành phố Đà Nẵng và Hội An, thánh địa Mỹ Sơn thuộc tỉnh Quảng Nam.
Thông qua các hoạt động trao đổi chuyên môn, chuyến thăm này nhằm tăng cường hợp tác hàng hải giữa hai lực lượng.
Qua đó tăng cường tình hữu nghị Việt Nam Ấn Độ, góp phần giữ vững an ninh, an toàn hàng hải.
Thưa quý vị, nhằm xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Công an phường Bình Trưng Tây, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ người già, người khuyết tật đi lại khó khăn.
Làm căn cước công dân. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là hình ảnh các chiến sĩ của Công an phường Bình Trưng Tây đang đưa đón những người già thuộc các hộ gia đình chính sách.
Người già cô đơn, người khuyết tật đến Công an quận 2 làm căn cước công dân và hỗ trợ kinh phí để được cấp thẻ.
Giờ ở đây thì tôi già rồi thì nhờ công an phường dắt đi làm căn cước mới, cũng nhờ mấy chú công an ở phường lo lắng cho tôi.
Rồi tới nhà tôi chở, giờ lát đưa tôi về nhà.
Công an phường Bình Trưng Tây đã tạo điều kiện cho các hộ gia đình cũng như là mỗi công dân đều được một cái căn cước.
Cũng như là tạo cái điều kiện để giúp cho chúng tôi để có cái phương tiện cũng như là cái.
để hỗ trợ công dân công an phường bình trưng tây đã tạo điều kiện để giúp cho chúng tôi để có cái phương tiện
Để hỗ trợ người dân làm căn cước công dân theo quy định của nhà nước.
Từ đầu năm 2018 đến nay, ngoài đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân hiểu rõ về lợi ích của căn cước công dân.
Công an phường Bình Trưng Tây còn triển khai đến cán bộ chiến sĩ phụ trách địa bàn.
Rà soát những trường hợp là người già, người tàn tật bị mất giấy chứng minh nhân dân.
Muốn đổi từ chứng minh nhân dân sang căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân hết hạn sử dụng để hỗ trợ họ làm căn cước công dân.
Đối với công an phường đưa công trình này ra lý do là có một số các bác, các cô lớn tuổi thì không thể nào mà đi làm chứng minh nhân dân được.
Căn cước công dân được thì công an phường sẽ lên danh sách, rồi vận động, rồi cùng anh em cùng xuống tận nơi để mình chở lên công an quận để làm đổi căn cước công dân cho các bác.
Cùng với hỗ trợ người già làm căn cước công dân, nhiều việc làm ý nghĩa khác đang được Công an phường Bình Trưng Tây, quận 2.
Thực hiện như chương trình nồi cháo nghĩa tình để tặng cho các bệnh nhân nghèo.
Đang điều trị tại bệnh viện quận 2, các hoạt động chăm lo đời sống người dân nghèo trên địa bàn.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, chỉ số ô nhiễm không khí tại thủ đô Hà Nội đo được thường ở mức có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Và thậm chí có những ngày tại thủ đô Hà Nội đã xuất hiện hiện tượng một làn bụi khí vào sáng sớm gây mù.
Ngoài nguyên nhân thời tiết thì ô nhiễm không khí cũng được cho là một nguyên nhân gây ra những bệnh lý về mắt, đặc biệt là viêm nhiễm mắt, giác mạc.
Ông Phạm Thanh Hòa thấy mắt mờ dần nên lên Hà Nội để thăm khám.
Tuy nhiên những ngày gần đây, mắt ông không chỉ ngày càng mờ mà vùng mắt còn đỏ.
Tại Bệnh viện Mắt Hà Nội 2, ông được chẩn đoán đục thủy tinh thể kèm viêm kết mạc.
Ngứa, trào nước mắt nhiều và nhìn nó mờ, nó khó chịu mà lắm khi đang làm cái gì đó là phải lấy tay day mắt này để cho nó đỡ ngứa và lấy khăn chùi cho nó đỡ trào nước mắt. Gần gần đây á thì cái khí hậu nó hơi có bụi quá thì là mắt cô hơi có nó đỏ đỏ một chút và nó hơi bụi bụi, thành ra cái mắt hơi bị ngơ ngơ.
Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Mắt Hà Nội 2 cho biết, những ngày gần đây, ngày nào bệnh viện cũng tiếp nhận các ca viêm kết mạc, mọng thịt.
Do kết mạc mắt mỏng, trong môi trường không khí bị ô nhiễm, mắt có thể dễ rơi vào tình trạng kích ứng, dị ứng.
Từ cuối tháng 3, chỉ tính riêng số lượng bệnh nhân bị viêm kết mạc đến khám và điều trị tại Bệnh viện Mắt Hà Nội 2 tăng từ 20 đến 25%.
Mắt là một trong những cơ quan nó rất nhạy cảm với những cái ô nhiễm trong không khí, vì những cái yếu tố như là ánh nắng, gió, bụi đều có thể tác động trực tiếp đến mắt và từ đấy gây ra những cái bệnh lý của mắt.
Viêm kết mạc có thể là bệnh lý thông thường mỗi khi không khí bị ô nhiễm.
Đặc biệt nhiều khói bụi. Tuy nhiên, nếu để lâu hoặc thường xuyên bị mà người bệnh chủ quan chăm sóc không đúng cách thì rất có thể xảy ra biến chứng. Viêm kết mạc mắt mà do yếu tố không khí thường nó dẫn đến những cái trạng thái là viêm mãn tính lâu ngày, dần dần nó gây cái bệnh khô mắt, làm cái tỷ lệ tổn thương mắt do thiếu nước mắt nó tăng lên, và từ đấy nó dẫn đến nhiều những cái rối loạn khác như là tổn thương.
Mạc, rồi có thể dẫn đến những cái bệnh lý nặng hơn nữa, thậm chí là mù lòa. Các bác sĩ khuyến cáo người dân khi ra đường cần đeo kính chắn tia UV. Bên cạnh đó nhỏ nước muối sinh lý làm sạch mắt mỗi khi từ ngoài đường về.
Lưu ý không nên tự ý pha nước muối để nhỏ mắt bởi nồng độ không chuẩn và không bảo đảm độ diệt khuẩn, có thể gây phản tác dụng.
Mới đây, tỉnh Yên Bái đã tổ chức hội nghị gặp mặt các doanh nghiệp, các nhà đầu tư trên địa bàn tỉnh năm 2019.
Tham dự có hơn 250 doanh nghiệp nhà đầu tư trên địa bàn tỉnh. Năm.
Năm 2019, tỉnh Yên Bái phấn đấu tốc độ tăng tổng sản phẩm trên địa bàn đạt hơn 7%, thu ngân sách nhà nước đạt 3.250 tỷ đồng.
Thành lập mới trên 2 doanh nghiệp, hợp tác xã và tổ hợp tác.
Tại hội nghị, đại diện các tập đoàn, các nhà đầu tư, các doanh nghiệp bày tỏ mong muốn tỉnh Yên Bái tiếp tục thực hiện đồng bộ hơn nữa các chính sách thu hút đầu tư.
Các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hỗ trợ doanh nghiệp tham gia sản xuất theo chuỗi giá trị, có quy hoạch tổng thể để phát triển du lịch, tạo các mặt bằng sạch, xử lý các vấn đề môi trường, rác thải.
Dịp này, tỉnh Yên Bái đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 5 dự án với tổng số tiền gần 9.200 tỷ đồng.
Công bố 11 bản ghi nhớ giữa Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Yên Bái với các doanh nghiệp với tổng số vốn đăng ký hơn 29.000 tỷ đồng.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0, nguồn nhân lực chất lượng cao về lĩnh vực khoa học và công nghệ đang là điều kiện thiết yếu để Việt Nam thu hẹp khoảng cách với các nước phát triển trên thế giới.
Tại Bình Định, với mục tiêu quy hoạch phát triển khu thung lũng Quy Hòa thành một khu đô thị khoa học giáo dục đầu tiên tại Việt Nam, nhu cầu phát triển nguồn nhân lực trong lĩnh vực này cũng đang tăng mạnh.
Hiện nay thung lũng Quy Hòa, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã có trung tâm khoa học và giáo dục liên ngành.
Được tỉnh Bình Định quy hoạch thành khu đô thị khoa học giáo dục rộng lớn, hàng năm thu hút hàng nghìn giáo sư, nhà nghiên cứu khoa học trong nước và quốc tế.
Hiện tại đã có hai doanh nghiệp chuyên về lĩnh vực công nghệ thông tin, phần mềm lớn của cả nước triển khai dự án tại đây là công ty FPT Software và công ty TMA Solutions.
Năm 2018 đã khởi công xây dựng tại khu đô thị Quy Hòa và hy vọng rằng cuối năm 2019 sẽ được hoàn thành và chúng ta.

Phần lớn rác thải sinh hoạt trước đây đổ đi thì bây giờ người dân đã biến nó thành phân hữu cơ, sau đó sử dụng để phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Theo tìm hiểu của phóng viên, ở Nghi Xuân hiện có trên 100 mô hình vườn mẫu, kiểu mẫu và tất cả đều sử dụng phân hữu cơ từ rác thải để sản xuất.